Liên kết để sản xuất ra hàng hóa nông sản chất lượng cao, thu nhập ổn định để tăng lợi nhuận cho nông hộ luôn là ưu tiên hàng đầu trong xây dựng nông thôn mới.
Gần đây, thông qua sự vận động và kết nối của Sở Công Thương thành phố, Hợp tác xã Nông sản xanh Cần Thơ đã kết hợp với nông dân huyện Cờ Đỏ sản xuất lúa sinh học, bước đầu mang lại kết quả khả quan.
Cánh đồng mơ ước, đó là tên gọi mà ông Nguyễn Văn Hậu tại xã Đông Hiệp, huyện Cờ Đỏ hằng ao ước.
Vào tháng 2 này, trà lúa của ông bước vào vụ thu hoạch rộ. Mô hình này được Hợp tác xã Nông sản Xanh Cần Thơ cung cấp công nghệ và kỹ thuật để sản xuất lúa sinh học không thuốc hóa học cho nông hộ.
Theo đó, nông dân sản xuất giống lúa Jasmine 85 bón hoàn toàn bằng phân sinh học và giảm đến 30% sâu bệnh. Một hecta có thể là cũng được từ 7 tấn tới 8 tấn chứ không rớt. Mới làm từ đầu tiên á. Lúa này thì canh tác làm kỹ thuật thì nó khác hẳn hơn nhiều. Vì mình được trước mình làm hóa học này mình làm sinh học nó khác. Cụ thể là một cái là mình thuốc á, mình xài thuốc là sinh học là mình cũng xịt, mình xài phân sinh học mình cũng vẫn xịt. Nhưng mà mình không có xài thuốc hóa học vô, bởi mình xài nếu mình xịt có gầy.
Thảo mộc không à, bởi nó khác hơn lúa kia nhiều. Hợp tác xã Nông sản xanh Cần Thơ đã hợp tác với 6 nông hộ huyện Cờ Đỏ trồng 30 hectare.
Đánh giá hiệu quả kinh tế cho thấy.
Nếu sản xuất sinh học năng suất đạt 6,7 tấn một hectare, trong khi sản xuất hóa học là 6,9 tấn một hectare.
Tuy nhiên, sản xuất sinh học cho bông dài, hạt dày và nặng, chắc hạt nhiều hơn.
Giai đoạn lúa chín lá, đòng vẫn xanh, chi phí phân bón 4,2 triệu đồng một hectare, thấp hơn sản xuất hóa học đến 2,6 triệu đồng một hectare.
Được biết, Hợp tác xã Nông sản xanh Cần Thơ bao tiêu hơn giá thị trường 1.000 đồng một kg.
Nên lợi nhuận một hectare lúa sinh học là 25.752.000 đồng.
Giúp nông dân tăng thu thêm 10 triệu đồng một hectare so với sản xuất truyền thống. Mình thấy nó làm thì là nó phân thuốc ít thì cây nó cứng hơn, nó đỡ đổ ngã hơn. Mình làm thưa đấy, thua là cây nó bự, nó cứng, đỡ đổ ngã hơn cái lúa dày. Sạch thì theo thấy là sau này phải chuyển qua cái hướng này nhiều hơn mới được. Làm cái niềm, nhưng mà bây giờ thì mình mới làm thì nó chưa có kinh nghiệm, nhưng mà mình làm thấy là nó được đó. Đối với mô hình sinh học thì tụi tôi hoàn toàn là.
Là tự tin bởi vì cái bí kíp mà chúng tôi mà làm để người nông dân theo đó là cái lợi ích của người nông dân.
Nghĩa là tôi sẽ trả lời tất cả những câu hỏi mà người nông dân quan tâm.
Từ cái hiệu quả kinh tế, từ cái năng suất cho đến các cái kỹ thuật cây trồng cũng như là cái tính khả thi của mô hình.
Hiện Hợp tác xã Nông sản xanh Cần Thơ đang tiến hành đăng ký thương hiệu gạo Cần Thơ.
Trước mắt, đơn vị hình thành chuỗi cửa hàng cung ứng nông sản sạch và an toàn cho người tiêu dùng trong nước, rồi tiến hành xuất khẩu.
Đây là mô hình cần được nhân rộng để thực hiện theo quy định của Bộ tiêu chí nông thôn mới tại thành phố Cần Thơ.
Là ít nhất mỗi xã phải có từ 1 đến 2 hợp tác xã mới công nhận đạt chuẩn.